các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thắng, thị xã Phúc Yên, thu giữ một cân điện tử, hai bộ sử dụng ma túy đá và một số tăng vật liên quan đến việc mua bán trái phép chất ma túy.